Tại thành phố Hồ Chí Minh hiện nay, tình trạng xây dựng trái phép, không phép vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp.
Một trong những nguyên nhân của tình trạng này là do một số chính quyền ở cơ sở còn buông lỏng quản lý.
Thiếu quyết liệt trong việc xử lý, ngăn chặn những vi phạm mới phát sinh.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Những hình ảnh này chúng tôi ghi lại tại số 36 Bình Trưng, phường Bình Trưng Đông, quận 2.
Mặc dù khu đất đang trong quá trình tòa thụ lý giải quyết tranh chấp.
Nhưng gần một tháng nay, chủ nhà vẫn ngang nhiên xây dựng trái phép.
Người dân đã có đơn tố cáo gửi Ủy ban nhân dân về những vi phạm này nhưng vẫn chưa được giải quyết. Không muốn chưa giải quyết thì phải bỏ hết cái hàng rào đó rồi bắt đầu là giải quyết, chứ còn sau này coi như là để mỗi lúc nó mỗi phức tạp hơn, cũng như là từ lúc mà xây dựng hàng rào tôn và bây giờ là coi như là đã xây hàng rào tường, mà trong khi đơn từ cũng gửi cho đến mình chưa có chức năng giải quyết.
Theo quy định của Luật Xây dựng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã, phường, thị trấn ban hành kịp thời quyết định đình chỉ thi công xây dựng.
Quyết định cưỡng chế phá dỡ công trình vi phạm trật tự xây dựng đô thị theo thẩm quyền.
Nhưng thực tế nêu trên cho thấy, Ủy ban nhân dân phường Bình Trưng Đông đã buông lỏng quản lý.
Thiếu quyết liệt trong việc xử lý, ngăn chặn những vi phạm mới phát sinh.
Được biết, từ đầu năm đến nay, Thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện gần 3.000 trường hợp xây dựng trái phép, không phép.
Các trường hợp vi phạm này chủ yếu tập trung ở các quận huyện như quận 2, 9, 7, Bình Tân, Bình Chánh, Củ Chi.
Ngoài những nguyên nhân về cơ chế chính sách thì những vi phạm mới phát sinh chủ yếu vẫn là do một số chính quyền ở cơ sở.
Còn buông lỏng quản lý, thiếu quyết liệt trong việc xử lý, ngăn chặn những vi phạm.
Đây cũng là một trong những nguyên nhân gây phát sinh điểm nóng, khiếu kiện ở cơ sở.
Và sẽ được thành phố tập trung xử lý thời gian tới.
Năm nay là năm đầu tiên triển khai quy định số 1374 của Ban Thường vụ về ghi nhận ý kiến phản ánh của nhân dân.
Thông tin phản ánh thì có là 238 lượt cán bộ công chức đảng viên bị kỷ luật.
Số này không vui, nhưng nó phản ánh rằng người dân nói đã được nghe.
Và đây là cơ sở năm 2019 chúng ta phải làm tốt hơn nữa.